Nhằm chuẩn bị cho nội dung chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, sáng nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng các đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ tiếp tục tiếp xúc cử tri buổi thứ hai.
Tại xã Nhơn Nghĩa, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri đơn vị bầu cử số 1 thuộc huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã nêu nhiều nhóm ý kiến.
Xoay quanh các vấn đề dư luận quan tâm hiện nay như bảo hiểm y tế, thủ tục hành chính còn rườm rà.
Giá xăng dầu, giá điện tăng cao, tệ nạn mua bán, sử dụng ma túy gia tăng. Về chính sách khen thưởng.
Cho lực lượng phá án ma túy. Đặc biệt, vấn đề bạo lực học đường, vấn đề xuống cấp về đạo đức của học sinh.
Được nhiều cử tri quan tâm. Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hoan nghênh và ghi nhận những ý kiến đóng góp của bà con. Qua đó, Chủ tịch Quốc hội lần lượt giải trình.
Một số nội dung quan trọng mà cử tri quan tâm như vấn đề trì trệ về thủ tục hành chính, vấn đề bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế toàn dân, giá xăng, giá dầu, giá điện, những vấn đề về biến đổi khí hậu và tăng cường đầu tư giao thông.
Cho đồng bằng sông Cửu Long. Về vấn đề bạo lực học đường đang gây bức xúc dư luận, Chủ tịch Quốc hội phát biểu. Và chúng ta có phải có trách nhiệm từng hộ, từng gia đình để giáo dục con em mình, rồi từng nhà trường, ngành giáo dục, rồi cấp ủy chính quyền địa phương, mặt trận các đoàn thể, cả hệ thống chính trị chúng ta vẫn phải có trách nhiệm, cũng sẽ có trách nhiệm để chung tay cùng gia đình, cùng xã hội để làm cho cái việc mà xuống cấp đạo đức của giới trẻ và đặc biệt trong cái môi trường trường học nó phải được ngăn.
Liên quan đến vấn đề khó khăn về thủ tục thu hút đầu tư, việc đầu tư xây dựng quốc lộ 61.
Vấn đề quy hoạch phát triển trong sản xuất nông nghiệp nông thôn.
Chủ tịch Quốc hội thông tin sẽ chuyển tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng như được đưa vào thảo luận.
Tại các diễn đàn, cuộc họp của Chính phủ, tại các diễn đàn của Quốc hội, đặc biệt là trong kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 sắp tới.